Với tội danh giết người, bị cáo Lý Thanh Sang tự Sang Liều trú tại tổ 9 ấp Khánh Bình.
Xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã bị Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm.
Tối ngày 18 tháng 6 năm 2012, sau khi Sang cùng Nguyễn Văn Hải và bốn thanh niên khác đến hát và uống bia.
Tại quán karaoke Hương Phù Sa. Do mâu thuẫn và việc trả tiền, Sang đã dùng dao đâm Hải nhiều nhát.
Rồi Sang bỏ trốn, đến ngày 13 tháng 2 năm 2015 thì bị bắt.
Còn Hải được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng nhưng bị thương tật 13%.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Thanh Sang 7 năm tù giam về tội giết người.